Nơi đây đã từng vinh dự được đón Bác Hồ lên thăm và nói chuyện tại lễ meeting ngày 7 tháng 5 năm một nghìn.
Với khoảng hơn một vạn người đại diện quân, dân, chính đảng, đại diện các dân tộc, các tầng lớp nhân dân.
Thời điểm bác lên thăm Sơn La, Tây Bắc là những năm sau giải phóng.
Địa phương còn nhiều khó khăn với thổ phỉ quấy nhiễu, kẻ xấu kích động chia rẽ dân tộc, giặc đói, giặc rốt.
Do đó, có Bác, có Chính phủ lên thăm lúc ấy là nguồn sức mạnh động viên nhân dân, cán bộ.
Chiến sĩ rất kịp thời, có sức mạnh quy tụ được lòng tin tuyệt đối của đồng bào các dân tộc Tây Bắc với Đảng và Chính phủ.
Nói chuyện với cán bộ, chính quyền và nhân dân huyện Thuận Châu nói riêng, đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La nói chung.
Đồng chí Tòng Thị Phóng thể hiện niềm tin sâu sắc.
Nhớ lời Bác Hồ dặn, đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, anh hùng.
Phấn đấu xây dựng quê hương Sơn La bình yên, giàu đẹp và văn minh.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cho rằng việc khánh thành nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh là hết sức có ý nghĩa.
Thể hiện niềm tự hào về Đảng Quang Vinh, về Bác Hồ kính yêu.
Nhân dịp này, đồng chí đề nghị tỉnh Sơn La chính thức phát động Tết trồng cây nhớ ơn Bác Hồ tại tỉnh Sơn La.
Và mong rằng huyện Thuận Châu sẽ chăm lo, phát huy tốt ý nghĩa lịch sử của khu di tích.
Nhân dịp đón di chúc thư quý giá ngày 12 tháng 4 năm 1966 của Bác Hồ.
Gửi đồng bào và cán bộ huyện biên giới Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Nhà thờ Bắc Hồ được Ủy ban Nhân dân huyện Quế Phong khởi công vào ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Trong khuôn viên của đền Chín Gian thuộc xã Châu Kim.
Đến nay công trình đã chính thức hoàn thành.
Đền thờ được xây dựng theo hình thức nhà sàn, thể hiện bản sắc văn hóa truyền thống.
Và tập quán vùng miền của đồng bào dân tộc Thái ở miền Tây xứ Nghệ.
Tại gian thờ Bắc Hồ, ngoài tượng Bác được đúc bằng đồng, còn có bức di thư quý giá của Bác.
Viết gửi đồng bào và cán bộ các dân tộc huyện Quế Phong vào ngày 12 tháng 4 năm một nghìn chín.
Đây cũng là những lời động viên, khích lệ tinh thần của Bác gửi đến toàn thể đồng bào và cán bộ.
Các dân tộc huyện biên giới Quế Phong trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Hòa chung với niềm vui chào đón năm mới 2018 của mọi người dân trên thế giới, đêm qua tại Việt Nam.
Người dân cả nước cũng đã rất háo hức chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Không khí vui tươi đầm ấm xuất hiện ở khắp mọi nẻo đường.
Ngõ phố. Sau đây là tổng hợp không khí chào đón năm mới tại các địa phương.
Chương trình chào đón năm mới 2018 tại thành phố Hải Phòng được mở màn bằng.
Tiết mục trình diễn ánh sáng, hiệu ứng pháo hoa sân khấu kết hợp cùng vũ đoàn trong trang.
Phục người lao động đang đóng góp cho sự phát triển của Hải Phòng như công nhân, kỹ sư.
Bác sĩ, người giữ gìn trật tự, vệ sinh đô thị. Thông qua chương trình Hải Phòng chào đón năm.
Mới 2018 đã truyền đi thông điệp về một thành phố Hải Phòng năng động, sáng tạo.
Đang thay áo để đón chào năm mới 2018. Khắp các nẻo đường của thành phố cảng rực rỡ cờ đỏ.
Sao vàng, sự háo hức phấn khởi chào đón năm mới hiện lên qua ánh mắt, nụ cười của mỗi người dân thành phố.
Tại Đà Nẵng, mặc cho những cơn mưa đổ xuống bất chợt, hàng nghìn người dân và du khách vẫn tập.
Trung đông đúc tại các không gian văn hóa của thành phố để tham dự các lễ hội chào đón năm mới 2018.
Lễ hội pháo hoa trên sông Hàn là bữa tiệc âm thanh và ánh sáng rực rỡ, sôi động chào mừng.
Năm thành phố trực thuộc Trung ương. Cùng với việc bắn pháo hoa trên sông Hàn.
Lễ hội đếm ngược sang năm mới cũng đã được tổ chức tại nhiều địa điểm. Chương trình countdown sôi động.
Với sự xuất hiện của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong nước và ngoài nước. Năm 2017 vừa qua là một năm.
Khá thành công về kinh tế xã hội của thành phố Đà Nẵng và khép lại với việc đăng cai tổ chức.
Thành công tuần lễ cấp cao APEC 2017. Hòa chung không khí vui tươi của cả nước.
Nhân dân các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk cũng tưng bừng chào đón năm mới với nhiều.
Hoạt động vui chơi lễ hội mang đậm bản sắc dân tộc, đặc biệt vào đêm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Lần đầu tiên tỉnh Đắk Lắk tổ chức lễ hội đếm ngược chào xuân mới 2018 với 3 phần.
Phần đầu với nội dung Đắk Lắk chào xuân 2018, phần 2 với tựa đề Đắk Lắk hội nhập và phát triển.
Do các nghệ sĩ diễn viên của đoàn ca múa dân tộc tỉnh, Trung tâm Văn hóa tỉnh dàn dựng.
Biểu diễn với nhiều tiết mục đặc sắc mang hơi thở của mùa xuân và đặc trưng của núi rừng Tây Nguyên.
Phần ba là phần hội với sự tham gia của nhiều gương mặt nổi tiếng trong làng giải trí Việt.
Các hoạt động văn hóa giải trí chào đón năm 2018 của tỉnh Đắk Lắk được đông đảo nhân dân.
Các dân tộc anh em phấn khởi hưởng ứng, cùng nhau chào đón năm mới trong không khí vui tươi.
Đoàn kết và cùng hướng đến sự phát triển trong năm hai nghìn.
Còn tại Cần Thơ, thành phố trung tâm của đồng bằng sông Cửu Long.
Không khí chào đón năm mới cũng diễn ra hết sức sôi động và nhộn nhịp.
Hàng nghìn người dân đã đổ.
Ra đường chào đón năm mới 2018 với niềm vui hân hoan trong không khí hết sức tưng bừng rộn rã.
Với ước nguyện năm 2018 thành đạt, gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc.
Công việc làm ăn thuận lợi và đất nước ngày càng phát triển giàu đẹp hơn.
Từ 18 h ngày 31 tháng 12 năm 2017, hàng nghìn người dân và du khách đã đổ về đường 30 tháng 4.
Nơi có đường đèn nghệ thuật thành phố Cần Thơ năm 2018 để chào đón năm mới.
Đường đèn nghệ thuật thành phố Cần Thơ với chủ đề Bừng sáng Tây Đô, tỏa sáng lung linh trong đêm.
Người dân thành phố Cần Thơ và du khách thích thú với không khí sôi động.
Rực rỡ chào đón năm mới 2018 và xuân Mậu Tuất sắp đến.
Cần Thơ thì năm nay thì em thấy nó nhộn nhịp hơn năm trước rất nhiều.
Cần Thơ tổ chức nhiều sự kiện để cho con người ta đón năm mới.
đường phố trang trí đèn đường rất là đẹp

Trước thời khắc chuyển giao sang năm mới 2018.
Các tuyến đường hướng về khu vực trung tâm thành phố Cần Thơ kín đặc người và xe.
Không khí chào đón năm mới 2018 tại thành phố được mệnh danh là Tây Đô hết sức nhộn nhịp, hân hoan, rộn rã.
Sang năm mới 2018, người dân Cần Thơ mong muốn mọi việc thành công.
Gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, công việc làm ăn thuận lợi và đất nước ngày càng phát triển giàu đẹp.
Cùng với đó, tại công viên Lưu Hữu Phước, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình thành phố Cần Thơ.
Công ty truyền thông và quảng cáo Thế hệ trẻ tổ chức chương trình nghệ thuật Cần Thơ chào đón năm mới 2015.
Với gần 20 tiết mục ca múa nhạc, ca cổ, tấu hài.
Năm mới lên đây thấy vui vẻ, phấn khởi, thấy tổ chức gì thấy vui quá à.
Năm mới hy vọng cho mần ăn cho hơn mỗi năm, cho đất nước cho yên bình.
Chương trình nghệ thuật Cần Thơ chào đón năm mới 2018 được đầu tư công phu, là điểm nhấn văn hóa với quy mô lớn nhất từ đầu năm đến nay của thành phố Cần Thơ.
Sân khấu được trang trí hệ thống đèn led nhiều lớp kỳ công cùng dàn âm thanh nổi hiện đại.
Sự kiện đã thu hút sự quan tâm theo dõi của hàng nghìn du khách và người dân.
Thành phố. Nhiều sự kiện chào đón năm mới 2018 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút đông đảo người dân và khách du lịch tham gia.
Tình hình giao thông trong dịp này khá thông thoáng và thuận lợi.
Khác với cảnh kẹt xe trên nhiều tuyến đường thành phố trong 2 ngày trước.
Khi lượng lớn người dân về quê đón Tết, đi du lịch xa.
Ngày cuối năm và ngày đầu năm hai nghìn.
Lượng người và phương tiện lại chủ yếu đến các điểm du lịch trên địa bàn thành phố và các vùng lân cận.
Vì vậy, tình hình giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh khá thông thoáng.
Dịp nghỉ lễ nhiều người cũng chọn ở nhà vui bên gia đình.
Nên đã giảm bớt lượng phương tiện lưu thông trên đường.
Các tuyến đường tại thành phố hầu hết không xảy ra cảnh ùn tắc.
Tuy nhiên, tại khu vực nơi có điểm tham quan, lượng người và xe đổ về đông.
Nên nhiều thời điểm các phương tiện phải di chuyển chậm, nhất là khu vực trung tâm thành phố.
Để niềm vui đón năm mới thêm trọn vẹn trên những cung đường vui lễ hội.
Người dân vẫn cần chú ý các hướng dẫn giao thông.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho chính mình và cho mọi người.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quy định.
Các chợ hoa trong dịp Tết Mậu Tuất 2018 tại thành phố.
Sẽ không được tổ chức tại lề đường, vỉa hè, giải phân cách.
Và không được gần các khu vực dễ xảy ra tình trạng kẹt xe.
Chợ hoa Mậu Tuất quy định phải có mặt bằng đủ rộng.
Để tạo được sự thông thoáng cho khu vực chợ hoa Tết và phải được rào chắn thẩm mỹ.
Ban tổ chức phải bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đặc biệt phương án phòng chống cháy nổ và vệ sinh tại khu vực tổ chức chợ hoa.
Chợ hoa Tết cũng không được tổ chức gần các khu vực dễ xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Gần các khu vực hành chính, sự nghiệp như bệnh viện, công sở.
Tại những khu vực có vỉa hè rộng, lòng đường thông thoáng.
Và nằm trong khu vực đường nội bộ của các khu dân cư.
Không tổ chức chợ hoa Tết tại lề đường, vỉa hè, giải phân cách.
Gây ủn tắc giao thông và mất vệ sinh khu vực.
Vào lúc 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018, tại ba cảng lớn thuộc cảng Hải Phòng.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cảng Hoàng Diệu, chi nhánh cảng Tân Vũ.
Chi nhánh cảng Chùa Vẽ đồng loạt đón mã hàng đầu tiên của năm mới.
Tại cảng Tân Vũ, mã hàng đầu tiên được cầu từ tàu Sunny Camellia, quốc tịch Hồng Kông.
Đây là tàu lớn dài 141 m, rộng 22,5 m, chở theo 359 container hàng nhập khẩu cập cảng.
Và đón nhận 410 container hàng xuất khẩu.
Tại cảng Hoàng Diệu, mã hàng đầu tiên được xếp dỡ từ tàu Jian Rui, quốc tịch Panama.
Chở hơn 21 tấn sắt thép các loại.
Tại cảng Chùa Vẽ, mã hàng đầu tiên được xếp dỡ từ tàu Victoria 19.
Có tải trọng 5.200 tấn, chở theo 4.000 tấn tôn cuộn từ Formosa về Hải Phòng.
Được biết năm 2017, cảng Hải Phòng đạt sản lượng hàng hóa hợp nhất toàn công ty.
Gồm cả công ty cổ phần đầu tư và phát triển cảng Đình Vũ đạt 33,19 triệu tấn.
Tiếp tục giữ vững vị trí cảng biển đứng đầu khu vực miền Bắc đất nước.
Sáng nay, Công ty Cổ phần Cảng Đà Nẵng đã tổ chức lễ đón chuyến hàng đầu năm mới 2000.
Và công bố sản lượng hàng hóa năm 2017 đạt 8 triệu tấn, vượt 11%.
Cảng Đà Nẵng tiếp tục giữ vững vị thế là cảng số 1 ở khu vực miền Trung.
Và là một trong những cảng biển lớn hiện đại của Việt Nam.
Sau 5 năm tiến hành cổ phần hóa, cảng Đà Nẵng đã luôn giữ được sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Với mức tăng sản lượng hàng hóa bình quân hàng năm là 12.
Hiện tại, cảng Đà Nẵng mỗi tuần đón khoảng 24.

Bảy, cảng Đà Nẵng tập trung vào hai nhiệm vụ chính.
Đó là khai thác cảng và dịch vụ logistics ngoài cảng và tàu hàng trọng tải lớn.
Qua đó đã hoàn thành vượt kế hoạch với 8 triệu tấn hàng qua cảng và 138 hành khách.
Cảng Đà Nẵng vinh dự là một trong 100 doanh nghiệp phát triển bền vững năm 2015.
Năm 2018, cảng Đà Nẵng đã đưa vào sử dụng cầu cảng số 4 và số.
Năm, nâng tổng chiều dài cầu bến lên 1.700 m, mua mới hai cầu đa năng.
Với tổng đầu tư 800 tỷ đồng.
Phấn đấu đạt sản lượng 8,5 triệu tấn.
Dịp này, cảng Đà Nẵng đã đón chuyến hàng và chuyến tàu 2.000 khách du lịch đầu tiên cập cảng.
Trong năm mới 2018.
Theo số liệu từ Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình, tổng số lượt khách du lịch đến với địa phương này.
Trong năm 2017 đạt 3,3 triệu lượt người.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 3.700 tỷ đồng.
Điều này cho thấy ngành du lịch Quảng Bình đang dần phục hồi.
Kể từ sau ảnh hưởng sự cố môi trường biển năm 2016.
Vượt lên những khó khăn thách thức lớn bởi hậu quả của sự cố môi trường biển năm 2016 gây ra.
Du lịch Quảng Bình đã có sự phục hồi và tăng trưởng trở lại.
Tổng lượt khách du lịch đến với Quảng Bình năm 2017 đạt 3,3 triệu lượt người.
Tăng 70,9% so với cùng kỳ.
Trong đó khách quốc tế đạt 100.000 lượt, tăng gần 120% so với cùng kỳ.
Tổng thu từ du lịch đạt trên 3.700 tỷ đồng, tăng 64,7% so với cùng kỳ năm trước. Du lịch.
Quảng Bình dần khẳng định vị thế và thương hiệu của điểm đến trên bản đồ du lịch trong nước và khu vực châu Á.
Quảng Bình được website du lịch lớn nhất thế giới TripAdvisor bình chọn là điểm đến hấp dẫn thứ tư tại Việt Nam.
Và Phong Nha Kẻ Bàng được tạp chí du lịch uy tín hàng đầu thế giới.
Lonely Planet xếp hạng ở vị trí thứ hai trong danh sách 15 điểm đến đáng trải nghiệm nhất Việt Nam trong năm.
Kỳ nghỉ lễ đầu năm 2018, tỉnh Lào Cai đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc.
Để giới thiệu tới du khách.
Về vẻ đẹp con người cũng như bản sắc văn hóa các dân tộc tại huyện Sapa.
Mặc dù thời tiết khá lạnh nhưng vẫn có rất đông du khách chọn Sapa là điểm đến trong dịp nghỉ lễ năm mới.
Theo ước tính, trong 3 ngày nghỉ lễ có hơn 35.000 lượt du khách đến tham quan và trải nghiệm tại Sapa.
Các hoạt động văn hóa năm mới 2018 được huyện Sapa, tỉnh Lào Cai tổ chức lồng ghép.
Với chuỗi các hoạt động trong chương trình lễ hội mùa đông Sapa.
Nên đã thu hút đông đảo du khách đến.
Quan trải nghiệm. Mặc dù lượng khách đến khá đông, tuy nhiên do đã chuẩn bị từ trước.
Nên tại Sapa trong những ngày nghỉ lễ không xảy ra tình trạng tăng giá các dịch vụ.
Bên cạnh đó, huyện Sapa cũng phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Đẩy mạnh thông tin, quảng bá du lịch đến du khách, tăng cường quản lý các dịch vụ du lịch.
Bảo đảm an ninh, an toàn cho du khách đến tham quan.
Tuyết hôm nay phun rất là thật, cảm giác rất là thật, nó không có gọi gì gọi là giả ấy.
Cảm giác là thật, mình cảm giác như là giống như tuyết thật của mình đang rơi ạ.
Theo ước tính, có hơn 35 lượt du khách đến với Sapa trong 3 ngày nghỉ lễ.
Nâng tổng số du khách đến với Lào Cai trong năm 2017 lên khoảng 3,5 triệu lượt người.
Tăng 28% so với năm 2016.
Trong đó, du khách tập trung đông nhất tại các điểm như cáp treo Phan Xipang.
Khu du lịch núi Hàm Rồng, khu du lịch Cát Cát, Thác Bạc, Thác Tình Yêu.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ đậm đà bản sắc cùng với thiên đường tuyết rơi.
Đã mang lại cho du khách muôn phương được trải nghiệm không khí mùa đông đặc biệt tại Sapa.
Trong cái dịp Tết Dương lịch này thì cũng là nằm trong cái chương trình cuối cùng của năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc.
Thì chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Sapa tổ chức cái lễ hội mùa đông.
Trong đó thì có một loạt các hoạt động diễn ra.
Đối với các nhà hàng khách sạn thì chúng tôi cũng đã có những cái thông báo của Ủy ban dân.

Cùng với đó, các lực lượng chức năng cũng đã tăng cường tuần tra, kiểm soát các xe ra vào thị trấn Sapa. Alo.
Xử lý nghiêm các xe dù đón trả khách sai quy định, bố trí phân luồng và chỗ đỗ xe cho du khách, tạo cảnh quan thoáng đãng và thân thiện.
cảnh quan thoáng đãng và thân thiện
Thành phố Cần Thơ hiện đang đóng vai trò là động lực của cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và đã trở thành đầu mối kết nối được các tuyến giao thông trọng yếu.
Với nhiều công trình dự án trọng điểm mang tầm quốc gia đã và đang được triển khai thực hiện.
Góp phần thúc đẩy phát triển chung cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tuyến đường từ Cần Thơ đi về phía Nam qua các tỉnh Nam sông Hậu như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Cũng đã được đầu tư, hoàn thành và đưa vào sử dụng, hướng về phía Bắc.
Mở rộng quốc lộ 91 từ Cần Thơ đi An Giang.
Và dự án này hiện nay đang được triển khai thi công.
Những khó khăn về giao thông đang được kết nối miền Tây với miền Đông Nam Bộ.
Và nhiều con đường khác nối liền với các tỉnh trong khu vực.
Thì trong những năm vừa qua thì Bộ Giao thông Vận tải với huy động rất là nhiều cái nguồn vốn.
Như là vốn trái phiếu chính phủ, rồi vốn mục tiêu, rồi và các cái hình thức xã hội hóa.
Để đầu tư hoàn chỉnh là 125 km quốc.
Lộ trên cái đi qua cái địa bàn thành phố Cần Thơ. Nói chung là.

phường thị trấn của thành phố cần thơ
Phường thị trấn của thành phố Cần Thơ đã có đường ô tô đến trung tâm.
Và nhiều cầu giao thông đang được đầu tư nâng cấp tải trọng.
Trên thực tế, thành phố cũng đã và đang triển khai xây dựng nhiều tuyến đường quan trọng.
Qua đó đã có nhiều tuyến giao thông kết nối với các tỉnh trong vùng.
Đảm bảo xe container lưu thông như tuyến Quang Trung Cái Cui và Nam sông Hậu.
Quốc lộ 61C, quốc lộ 1A, quốc lộ 91B, quốc lộ 80.
Đồng thời thì vừa rồi cũng đã khởi công là cao tốc từ Trung Lương đến Mỹ Thuận.
Và cũng đang nghiên cứu đến 2020 là sẽ tiếp tục là đầu tư tiếp cái đường cao tốc.
Từ là Mỹ Thuận tới Cần Thơ.
Thì cái mạng lưới đường quốc lộ và đường cao tốc là sẽ cơ bản là hoàn chỉnh tới năm 2025.
Hiện nay hệ thống đường bộ của thành phố Cần Thơ có gần 3.000 km.
Trong đó có hơn 123 km đường quốc lộ, 183 km đường tỉnh.
Km đường huyện, 153 km đường đô thị, gần 2.000 km đường giao thông nông thôn.
Trợ giúp đỡ của Trung ương cũng như của các cái địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian qua. Thì để phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long và đóng một cái vai trò đầu mối thì rõ ràng Cần Thơ trước hết phải trở thành một trong những cái trung tâm, trước hết là về mặt giao thông.
Thì Cần Thơ hiện nay có cái hệ thống đường bộ kết nối được với các tỉnh đồng bằng.
Nông rất là thuận lợi.
Như vậy thì rõ ràng là cái vai trò giao thông kết nối trong cái liên kết vùng.
Thì đã được đầu tư trong các năm qua và sẽ tiếp tục đầu tư để hoàn thiện trong cái thời gian.
Việc quy hoạch đầu tư xây dựng đồng bộ các công trình giao thông nội vùng.
Và ngoại vùng của thành phố Cần Thơ với các trung tâm kinh tế là hướng đi đúng đắn.
Với vai trò là thành phố động lực của vùng, sự phát triển về kinh tế xã hội của Cần Thơ.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong phần tin quốc tế, thế giới chào đón năm mới 2018 với nhiều kỳ vọng.
Thông điệp năm mới 2018 của lãnh đạo các nước.
Vậy là toàn thế giới đã chính thức bước sang năm mới 2019.
Một năm với nhiều hy vọng về những điều tốt đẹp nhất.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi khoảnh khắc giao thừa đầy cảm xúc.
Và lắng nghe những kỳ vọng của người dân trên khắp thế giới trong ngày đầu tiên của năm mới 2019.
Các quốc gia và vùng lãnh thổ Thái Bình Dương là những nơi tạm biệt năm hai nghìn.
Và chào đón năm mới 2018 sớm nhất.
Đảo Sama nhỏ bé đón năm 2018 vào khoảng 10 giờ sáng ngày 31 tháng 12 theo giờ GMT.
Khoảng 5 giờ chiều cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Người dân Samoa chào mừng giờ phút chuyển giao với pháo hoa và các màn biểu diễn vũ điệu truyền thống.
Nhiều khách du lịch đã tới đảo quốc Thái Bình Dương nhỏ bé này.
Để tận hưởng cảm giác đón năm mới sớm nhất thế giới.
Xin chúc tất cả mọi người năm mới sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong công việc.
và hòa hợp với các bạn
Trên toàn thế giới.
Một giờ sau Samoa, năm 2018 chính thức gõ cửa New Zealand.
Hàng nghìn người dân và khách du lịch đã tập trung về tháp Sky.
Cao 328 mét ở thành phố Auckland để chiêm ngưỡng màn bắn pháo hoa công phu.
Với 3.000 quả pháo và mất tới 6 tháng chuẩn bị.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động giải trí và lễ hội cũng diễn ra trên toàn quốc.
Sau các nước và vùng lãnh thổ thuộc châu Đại Dương.
Nhiều nước châu Á đã tổ chức những buổi lễ chào đón năm hai nghìn.
Ngập tràn màu sắc cùng các màn trình diễn pháo hoa lung linh và quy mô.
Tại Hồng Kông, Trung Quốc, hàng nghìn người tập trung tại cảng Victoria.
Để cùng tham gia chương trình lễ hội chào đón năm mới.
Cùng chương trình pháo hoa quy mô kéo dài trong 10 phút.
Trong khi đó, nhiều người dân và du khách tại Đài Loan, Trung Quốc.
Cũng đã cùng nhau tham gia chương trình lễ hội đón năm mới hai nghìn mười chín.
Dưới chân tòa nhà chọc trời 101 tầng tại trung tâm thành phố Đài Bắc.
Chúng tôi luôn mong muốn một năm mới thật may mắn, hạnh phúc đến với bản thân và gia đình.
Mong muốn một xã hội thanh bình, kinh tế phát triển.
Người người kiếm được nhiều tiền để rồi năm mới lại đi chợ Tết sắm đồ.
Hơn 3.000 quả pháo hoa cũng đã được bắn đi và thắp sáng bầu trời thành phố Yokohama của Nhật Bản.
Trong thời khắc chuyển giao sang năm mới 2019.
Và thu hút sự tham gia của hàng chục nghìn người xung quanh khu vực công viên Hải Dương của thành phố.

Năm nào cũng vậy, tôi thường tới đây để cầu mong hạnh phúc và an lành cho mọi người.
Còn tại khu vực Trung Đông, Iraq đã chào đón năm mới 2018 với màn pháo hoa rực rỡ tại thủ đô Baghdad.
Trong năm 2017, các lực lượng Iraq với sự hỗ trợ quốc tế đã giải phóng nhiều vùng lãnh thổ IS chiếm đóng và tàn phá.
Ngày 30 tháng 12 vừa qua.
Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi đã tuyên bố kết thúc cuộc chiến tranh kéo dài 3 năm nhằm giành lại hoàn toàn quyền kiểm soát đất nước từ tay IS.
Năm mới tôi cầu chúc hòa bình cho thế giới và cho người dân của đất nước tôi.
Hòa bình cũng là mong ước của người dân Yemen trong dịp năm mới.
Hiện tại đất nước tôi vẫn còn nhiều bất ổn, nhưng tôi vẫn hy vọng xung đột sẽ sớm kết thúc.
Các đảng phái chính trị.
Sẽ tìm được tiếng nói chung.
Nhân dịp năm mới 2000.
Lãnh đạo các nước trên thế giới đã phát đi thông điệp chúc mừng.
Bày tỏ hy vọng vào một năm mới tốt đẹp hơn.
Đồng thời nhấn mạnh tới những thành công cũng như trọng tâm trong chính sách đối nội và đối ngoại.
Trong thông điệp năm mới trên truyền hình.
Tổng thống Nga Vladimir Putin bày tỏ hy vọng năm mới sẽ đem lại những điều tốt đẹp hơn.
Cho cuộc sống của mỗi người dân và mọi gia đình Nga.
Tổng thống Putin cũng gửi lời chúc.
Đặc biệt đến những người dân đang phải làm việc phục vụ trong quân ngũ.
Và thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Ông chúc cho nước Nga được sống trong hòa bình và thịnh vượng.
Từ nước Đức, Thủ tướng Angela Merkel cam kết thành lập một chính phủ ổn định.
Và phối hợp với Pháp để tăng cường tiến trình hội nhập châu Âu trong năm hai nghìn.
Trong bối cảnh tiến trình đàm phán chính trị về thành lập chính phủ liên minh tại Đức.
Đang diễn ra hết sức khó khăn.
Thủ tướng Merkel tuyên bố sẽ theo đuổi sứ mệnh nhanh chóng.
Thành lập một chính phủ ổn định cho nước Đức trong năm mới.
Bà cũng nói về cam kết của Berlin với sự hội nhập châu Âu.
Cho rằng tương lai của nước Đức gắn bó chặt chẽ với tương lai của châu Âu.
Kêu gọi các nước thành viên EU cần trở thành một cộng đồng gắn kết hơn nữa.
Trong thông điệp năm mới của mình, Thủ tướng Theresa May khẳng định.
Năm 2018 sẽ là năm khôi phục sự tự tin và kiêu hãnh đối với nước Anh.
Khi đảo quốc sương mù phải đối mặt với những thách thức trong đàm phán Brexit.
Thủ tướng May cho rằng năm 2017 là một năm tiến bộ đối với nước Anh.
Khi nước này đạt được thỏa thuận với EU về hóa đơn ly hôn.
Vấn đề Bắc Ireland và quyền của các công dân EU trong giai đoạn đầu đàm phán.
Bà nhấn mạnh năm 2018, Anh hướng tới một thỏa thuận Brexit thành công.
Một nền kinh tế phù hợp cho tương lai, cùng một xã hội vững mạnh và công bằng cho tất cả mọi người.
Về phương hướng chính sách trong năm 2018, Thủ tướng Theresa May cho biết.
Chính phủ muốn có cách tiếp cận.
Cân đối trong chi tiêu công, giảm nợ của Anh trong khi đầu tư vào các trường học.
Bệnh viện và cơ sở y tế.
Đối với các vấn đề quốc tế, Thủ tướng May khẳng định Anh sẽ tiếp tục đấu tranh.
Chống chủ nghĩa cực đoan, chống biến đổi khí hậu và rác thải nhựa ở đại dương.
Là một năm đầy biến động với những thay đổi đánh dấu sự hình thành một thế giới bị chia rẽ.
Khi chủ nghĩa dân tộc, chủ nghĩa bảo hộ tái xuất hiện tại một số nước.
Toàn cầu hóa, đối mặt với bất đồng về chính trị.
Dự kiến những xáo trộn này vẫn sẽ phủ bóng trong năm mới 2019.
Trên các lĩnh vực chính trị, an ninh, kinh tế và biến đổi khí hậu.
Sang năm 2018, EU có thể sẽ tạm yên với nỗi ám ảnh dân túy.
Do không có một cuộc bầu cử lớn nào ở các nước thành viên, nhưng không vì thế mà cơn sốt này chấm dứt.
Trái lại, nó vẫn có thể mở rộng ảnh hưởng nếu như giới cầm quyền không đáp ứng được.
Những đòi hỏi chính đáng của người dân và không giải quyết được những vấn đề gây bức xúc trong xã hội.
Bởi đây chính là những mảnh đất màu mỡ cho các đảng dân túy khai thác và dương cao khẩu hiệu.
Triều Tiên sẽ tiếp tục tăng cường năng lực hạt nhân và tên lửa đạn đạo tầm xa của nước này trong năm 2015.
Để làm đòn bẩy, buộc Washington phải nhượng bộ, trong đó có việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt.
Theo giới phân tích, Triều Tiên sẽ tiến hành ít nhất một vụ thử tên lửa nữa.
Để làm chủ công nghệ đưa đầu đạn hạt nhân trở lại khí quyển cho chương trình ICBM.
Ngoài ra, giới phân tích cũng cho rằng Triều Tiên sẽ tìm kiếm các cuộc đàm phán với Washington để giành được sự nhượng bộ.
Như việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt và giảm sự hiện diện quân sự của Mỹ quanh bán đảo này.
Điểm nóng nhất ở Trung Đông vào cuối năm 2017 và tiếp diễn trong năm 2018 là Jerusalem.
Bất ổn đã gia tăng trong khu vực khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đầu tháng 12 công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
2 thập kỷ của các cuộc đàm phán thất bại.
Sẽ tiếp tục kéo dài.
Trong bối cảnh không mấy hứa hẹn này.
Nhiều người Palestine đang nói về việc dẹp bỏ chiến lược của hai quốc gia.
Và thay vì thế yêu cầu sát nhập và thực hiện các quyền bình đẳng.
Nhưng điều này thực sự còn khó khăn hơn nhiều lần.
Vì cho tới thời điểm này chưa có bất cứ dấu hiệu nào cho thấy tình hình tại đây sẽ hạ nhiệt.
Sự phát triển của công nghệ số tác động lớn đến các doanh nghiệp cũng như thói quen tiêu dùng của người dân trong năm 2015.
Tự động hóa phát triển bền vững, thậm chí còn tăng tốc.
Nhu cầu lao động tăng nhanh ở các ngành.
Kết quả là ngay cả khi người lao động nhận được sự hỗ trợ tích cực như hỗ trợ thu nhập hay các cơ hội đào tạo.
Sự mất cân bằng trên thị trường lao động vẫn tăng lên.
Gây ra bất bình đẳng sâu sắc hơn và góp phần gây chia rẽ chính trị xã hội.
Ngoài ra, sự thay đổi trong chính sách thương mại của các quốc gia.
Tình hình tài chính toàn cầu suy giảm đột ngột.
Cùng với những thách thức về dài hạn sẽ khiến nền kinh tế thế giới rơi vào gam màu xám.
Các chuyên gia cảnh báo năm
Thế giới có thể phải hứng chịu hàng chục trận động đất và nhiều trận bão lớn nhất.
Với diễn biến khó lường ở các vùng nhiệt đới, nơi có khoảng 1 tỷ người sinh sống.
Dự báo số người phải đối mặt với nạn đói triền miên sẽ gia tăng.
Và các quốc gia ở khu vực Nam Phi có thể chìm sâu hơn vào khủng hoảng.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu với vấn đề lương thực.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.